Trường Đại học Y Hà Nội phối hợp cùng Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tổ chức hội nghị khoa học tiêu hóa gan mật quốc tế.
Đây là hội nghị thường niên thu hút sự quan tâm của các chuyên gia, bác sĩ đầu ngành về nội soi, tiêu hóa và gan mật trên cả nước.
Với 10 báo cáo khoa học của các chuyên gia đến từ Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hồng Kông và Việt Nam.
Hội nghị đã thu hút gần 500 đại biểu tham dự.
Hội nghị đã giới thiệu các công nghệ nội soi tiên tiến về tiêu hóa và gan mật như công nghệ LCI.
Công nghệ ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong chẩn đoán ung thư dạ dày.
Những công nghệ này sẽ giúp chẩn đoán sớm các bệnh lý về đường tiêu hóa và xử lý qua mổ nội soi, không cần mổ hở như trước.
Theo báo cáo, các bệnh lý về tiêu hóa chiếm tỷ lệ lớn nhất tại nước ta hiện nay.
Với cả hai dạng bệnh về tiêu hóa của các nước đang phát triển như tiêu chảy, viêm đường tiêu hóa.
Và ở các nước đã phát triển như gan nhiễm mỡ, viêm gan virus, viêm ruột mãn tính.
Vì thế, việc đầu tư khoa học công nghệ trong việc chẩn đoán sớm và chữa trị các bệnh tiêu hóa đang được tập trung trong thời gian gần đây.